Khu vực bãi rác Khánh Sơn, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng bị ô nhiễm môi trường trong một thời gian dài.
Ảnh hưởng nặng nề đến môi trường sống, gây bức xúc cho người dân khu vực này.
Để tìm phương hướng giải quyết về vấn đề này, sáng nay, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cùng các ban ngành liên quan.
Đã có cuộc đối thoại thẳng thắn trên tinh thần cầu thị, lắng nghe những phản ánh của bà con sinh sống tại đây.
Tại buổi đối thoại, đa số người dân yêu cầu chính quyền thành phố phải có những biện pháp kịp thời, hiệu quả.
Khắc phục tình trạng ô nhiễm đã gây ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người dân trong nhiều năm qua.
Trong trường hợp thành phố chưa có kế hoạch di rời bãi rác, đồng thời sử dụng công nghệ đốt rác hiện đại để giải quyết triệt để tình trạng ô nhiễm.
Người dân mong muốn các ngành chức năng cân nhắc đến yếu tố tác động môi trường trong quá trình vận hành.
Còn cái việc mà đốt rác á, đốt rác tươi, rác thải y tế, rác nhựa thì nó tạo ra những cái mùi mà không không ngửi được, nhưng mà có thể tạo ra những cái căn bệnh kể cả ung thư cho con người. Thì cái việc đánh giá đó có những.
Cái văn bản khoa học, những cái nghiên cứu đánh giá hay không? Hay là chỉ thuần túy là không nghe mùi hôi ra thôi?
Làm thế nào mở được cái thêm nhiều con đường để đi vào bãi rác, không đi trên cái đường Hoàng Văn Thái nữa.
Bây giờ đường Hoàng Văn Thái là con đường du lịch mà chúng ta cứ đi cái xe rác thải thì nó rất như là dơ bẩn.
Trong thời gian hoạt động.
Bãi rác Khánh Sơn thuộc công ty môi trường đô thị Đà Nẵng quản lý đã bộc lộ nhiều hạn chế.
Việc xử lý bằng công nghệ thô đã gây ra tình trạng nước thải dỉ ra môi trường, bốc mùi nồng nặc.
Vì vậy, sử dụng công nghệ tiên tiến để xử lý rứt điểm thực trạng trên là việc làm cần thiết.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố đề nghị trước khi đưa công nghệ mới vào triển khai.
Các sở ban ngành liên quan cần tham khảo ý kiến của người dân.
Khi lựa chọn công nghệ thì bàn bạc kỹ với dân những việc cần phải làm.
Để cho người dân ở khu vực mà coi như đang làm cái nghề lượm rác đó có thể sinh sống một cách bình thường. Làm thế nào để coi như là phải khẳng định là như vậy là công nghệ đó không gây ra ô nhiễm, không gây ra mùi hôi.

Chính quyền Đà Nẵng đã hai lần đối thoại với người dân Khánh Sơn về những vấn đề tương tự.
Tuy nhiên, mong muốn hưởng thụ một môi trường trong lành của người dân Khánh Sơn chưa biết bao giờ sẽ thành hiện thực.